Tại tỉnh Lào Cai, tính đến hết ngày 17 tháng 7, đã có 14 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục đưa 74 chuyên gia.
Lao động nước ngoài vào làm việc trên địa bàn. Các chuyên gia lao động này đều được cách ly theo đúng phương án cách ly.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai phê duyệt.
Chuyên gia lao động này chủ yếu đến từ Trung Quốc, làm việc trong các nhà máy tại khu công nghiệp Tăng Lòng.
Và các dự án thủy điện trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Để bảo đảm an toàn phòng dịch, các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất kinh doanh đều chuẩn bị các yêu cầu.
Về địa điểm cách ly, lấy mẫu và phòng bệnh theo đúng quy định.